Với Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông nghiệp Công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng mô hình sản xuất hạt giống ớt lai F1.
Mô hình được thực hiện trồng trong điều kiện nhà màng với quy trình chăm sóc hoàn toàn tự động.
Dựa trên những chỉ tiêu theo dõi cho thấy, cây ớt giống sinh trưởng và phát triển tốt hơn hẳn so với cây trồng trong điều kiện bình thường.
Tất cả được sản xuất trong nhà màng.
Chúng tôi áp dụng những cái công nghệ tiên tiến, cho nên là chúng tôi đã đạt được những cái thành quả rất là tốt.
Thì sẽ đạt được cái năng suất là cao hơn bình thường khoảng từ 30 cho đến là 50.
Còn công ty này mới hoạt động từ giữa năm 2015, nhưng nhờ áp dụng công nghệ cao vào sản xuất, đến nay sản phẩm của công ty đã có mặt tại nhiều thị trường như Nhật Bản, châu Âu.
Hiện nay là mình đang dùng tất cả, nếu mà có dùng phân bón và thuốc bảo vệ thực vật.
Thì mình đang làm theo tiêu chuẩn lấy sản phẩm từ châu Âu, lấy cái những cái tiêu chuẩn, lấy cái hàng organic, cái lượng thuốc bảo vệ thực vật theo tiêu chuẩn vệ sinh.
Theo tiêu chuẩn của không có độc hại với sức khỏe con người.
Thì mình đang cố gắng để làm những cái sản phẩm của mình ra để nó đúng là sinh học.
Rõ ràng, đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao đã mang lại hiệu quả.
Tuy nhiên, chỉ những doanh nghiệp lớn mới đầu tư bài bản công nghệ cao vào nông nghiệp.
Còn đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ, tiềm lực yếu thì việc tiếp cận các công nghệ mới áp dụng trong quá trình sản xuất vẫn còn nhiều khó khăn.
Hợp tác xã này chuyên sản xuất rau VietGAP cung cấp cho hệ thống siêu thị và bếp ăn công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện hợp tác xã có kế hoạch làm thí điểm 10 hectare theo hướng công nghệ cao.
Sản xuất rau hữu cơ tại huyện Bình Chánh được tổ chức theo cánh đồng mẫu.
Tuy nhiên, để làm được việc này, xem ra hợp tác xã vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
Trong cái quá trình thì ở đây chúng tôi đã cũng có mời các cái chuyên gia như là những cái trường đại học Nông Lâm về đây, người ta cũng đã hướng dẫn cho bà con về làm theo cái rau. Trước đây thì người ta làm cái rau truyền thống, người ta chưa có biết là làm cách rau an toàn theo cái tiêu chuẩn VietGAP. Thì từ đó chúng tôi mời các cái trường về đây để tập huấn và hướng dẫn cho bà con nông dân người ta sẽ làm. Hiện nay thì đa số thì bà con nông dân ở đây và xã viên người ta sản xuất theo cái tiêu chuẩn VietGAP.
Đó là một cái điều cũng rất là rất tốt giúp cho bà con nông dân.
Tức là hạn chế cái nguy cơ như trước đây người ta sử dụng phân thuốc, người ta không có biết là cái thời gian cách ly.
Nhưng mà hiện nay thì người ta vẫn biết được cái thời gian cách ly và những cái thuốc nào nó không có cho phép.
Thì người ta cũng không sử dụng, người ta sử dụng đa số là cái nào trên cái danh mục được phép cho phép sử dụng.
Thì ở đây mới sử dụng theo cái loại các loại.
Phân và thuốc sinh học.
Hợp tác xã chúng tôi thì bây giờ thì đa số thì bà con nông dân xã viên thì cái đời sống người ta cũng ổn định.
Nhưng mà qua cái điều kiện mà phát triển bây giờ chúng tôi cũng đang là kiến nghị với Trung tâm Khuyến nông, Sở Nông nghiệp thành phố.
Sẽ hỗ trợ cho bà con nông dân là tức là một số là giếng nước về cái giếng là bán công nghiệp.
Tức là sử dụng rau an toàn theo cái tiêu chuẩn VietGAP này.
Mà nếu mà muốn làm rau hữu cơ là phải đòi hỏi cái nguồn nước phải là nguồn nước sạch, không sử dụng nước kinh rạch ao hồ.
Là phải sử dụng nước giếng qua xử lý rồi mới là tưới lên rau.
Trao đổi với chúng tôi, ông Nguyễn Đăng Nghĩa, chuyên gia nông nghiệp cho rằng.
Để ứng dụng công nghệ cao vào nông nghiệp thì phải tổ chức được sản xuất, tập hợp các hộ cá thể để hình thành một hợp tác xã kiểu mới.
Trong bối cảnh diện tích đất nông nghiệp ngày càng bị thu hẹp.
Thì con đường tất yếu để phát triển nông nghiệp phải là công nghệ cao, hiệu suất cao.
Và lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đang quyết tâm thực hiện mục tiêu này. Một cái hợp tác xã kiểu mới, người ta có thể là thuê một ông chủ nhiệm hợp tác xã, thuê ông giám đốc như ở nước ngoài người ta làm. Thế xong rồi có một cái ban tập hợp lại, bây giờ tôi có được 100 hecta đất của bao nhiêu hộ, vào cho là những người này cùng tham gia đi, quyền lợi.
Anh có giá trị gia tăng rồi lợi nhuận của hợp tác xã chính là chia trên đầu anh, mà ngoài ra anh còn được hưởng cái phần mà anh đất nhiều thì anh được hưởng nhiều.
Thế như vậy họ sẽ tìm được đầu ra, họ tìm được cách tổ chức.
Và như vậy là một cái cơ hội họ mới ứng dụng công nghệ cao được.
À, lúc ấy hợp đồng tôi hệ thống tưới nhỏ giọt, hệ thống cơ giới hóa, hệ thống một số cái nhà màng.
Rồi những cái công nghệ khác nữa thì mới ứng dụng được, từng hộ từng hộ làm sao làm được.
Chúng ta quên rằng là chúng ta vẫn phải.
Có những cái mảng nông nghiệp cần phải quan tâm lắm.
Thế thì buộc như vậy thôi, đẩy mạnh lên.
Mà lại một thành phố người ta đang dòm vào.
Đến đâu người ta cũng cứ muốn là thăm khu nông nghiệp công nghệ cao thành phố.
Đến đâu người ta cũng bảo phải về Thành phố Hồ Chí Minh nơi hội tụ đấy.
Thế thì chúng ta phải thể hiện chứ.
Anh không có thể diện gì hay bằng cái là mà tôi rời thành phố tôi ra là những cánh đồng.
Những cái khu nuôi thủy sản là của Thành phố Hồ Chí Minh nó phải khác hẳn.
Theo đề án phát triển nông nghiệp đô thị thành phố Hồ Chí Minh.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đến năm 2020 đạt 300 triệu đồng trên một hecta một năm.
Và năm 2025 đạt 500 triệu đồng trên 1 hecta một năm.
Nhưng với lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao tại thành phố.
Hiện đã có giá trị sản xuất từ 200 đến 400 triệu đồng.
Và cá biệt, nhiều mô hình có thể lên đến 600 triệu đồng đến 1 tỷ đồng trên một đơn vị hecta một năm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, không chỉ hình thành hàng loạt những mô hình rau, hoa.
Cá cảnh năng suất cao, mà còn được xác định là thủ phủ của trình diễn.
Và chuyển giao những tiến bộ mới nhất trong lĩnh vực nông nghiệp, công nghệ sinh học có tác động đến toàn vùng.
Đây là chuyến tham quan của các giảng viên, sinh viên.
Các trường đại học tại khu nông nghiệp công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều bạn trẻ mong muốn qua chuyến đi này sẽ học hỏi được nhiều kinh nghiệm để trở về áp dụng tại địa phương.
nhiều bạn trẻ mong muốn qua chuyến đi này sẽ học hỏi được nhiều kinh nghiệm để trở về áp dụng tại địa phương
Tôi cũng có một số dự định về nông nghiệp công nghệ cao.
Đặc biệt là về rau củ quả để mà có thể xuất đi ra nước ngoài.
Vì khi ra nước ngoài thì thấy nhu cầu rất là nhiều.
Những chuyến tham quan như thế này là hoạt động thường xuyên do Trung tâm Ươm tạo doanh nghiệp tổ chức.
Nhằm khơi dậy tinh thần sáng tạo cho sinh viên các trường đại học.
Đối tượng có thể sở hữu các kết quả nghiên cứu.
Đề tài khoa học có thể thương mại.
Hóa được. Chúng tôi cũng muốn giới thiệu được cái cơ sở vật chất.
Những cái tiện ích hỗ trợ từ các cái trung tâm ươm tạo.
Các cái chương trình ươm tạo mà có thể mang lại để mà từ đó hỗ trợ cho các nhà nghiên cứu.
Đưa gần hơn tới những cái kết quả, những cái đề tài nghiên cứu đó vào thực tiễn cuộc sống.
Thông qua các phát triển các doanh nghiệp.
Cũng từ những chương trình như thế này, đã có nhiều sinh viên giờ đây.
Là những ông chủ doanh nghiệp làm giàu từ kiến thức từ chính mảnh đất của mình.
Công nghệ cao là một việc thiết yếu và cần thiết trong tương lai.
Tại vì nó giảm thiểu rất nhiều cái chi phí về nhân công.
Và cái thời gian cũng như là cái lượng mà cái lượng điều khiển của mình là rất là đúng.
Còn nếu mà khi mình dùng nhân công thì chắc chắn là không chính xác bằng máy móc rồi.
Cho nên là mình nghĩ là Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian sắp tới là sẽ phát triển cầu Ngang rất rất là lớn.
Mình xin chia sẻ lên với các bạn khởi nghiệp về công nghệ cao thì trước tiên các bạn nên tìm những trung tâm như thế này.
Tại vì bây giờ nhà nước Việt Nam của mình đang hỗ trợ về nông nghiệp công nghệ cao rất nhiều, cả về vốn lẫn kỹ thuật, đất đai, quỹ đất có rất nhiều.
thật ra là quỹ đất của thành phố hồ chí minh đang có rất nhiều bây giờ đang mở rộng qua cận dài hoàn toàn hai nghìn hai mươi
Thì mình chia sẻ là những thành công bước đầu ban đầu tiên của mình thì chưa thành công gì nhiều, nhưng mà hiện tại là mình cũng đủ để khả năng trang trải chi phí ban đầu tiên.
Ví dụ như là doanh thu bây giờ công ty mình đã đạt gần 100 triệu một tháng.
Được biết, Trung tâm Ươm tạo Doanh nghiệp Nông nghiệp Công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện các hoạt động nghiên cứu ứng dụng, thử nghiệm, trình diễn mô hình sản xuất sản phẩm nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đào tạo nguồn nhân lực công nghệ cao cho ngành nông nghiệp, tư vấn.
Chuyển giao công nghệ, phổ biến nhân rộng những mô hình sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đến nay, đã có 9 doanh nghiệp tốt nghiệp, có 13 đơn vị đang ươm tạo trong các lĩnh vực như công nghệ vi sinh, công nghệ tế bào thực vật, kỹ thuật canh tác không sử dụng đất.
Vườn ươm doanh nghiệp nói chung và các trung tâm đào tạo trong lĩnh vực nông nghiệp, đó là một cái cầu nối rất là tốt để đưa các chính sách của nhà nước đến với doanh nghiệp một cách gần nhất.
Giúp doanh nghiệp giảm thiểu những cái rủi ro ban đầu như chi phí đầu tư.

Cho đến hiện nay thì chúng tôi cũng có nhiều doanh nghiệp sau khi tốt nghiệp ra thì đã phát triển rất là tốt, thành công trên thị trường, đứng vững được.
Một số doanh nghiệp thì đang có những cái thị trường mở rộng để có thể xuất khẩu được.
Theo tôi nghĩ rằng là đối với việc hình thành phát triển các cái vườn ươm doanh nghiệp là một cái điều mà rất là cần thiết.
Đặc biệt trong cái giai đoạn hiện nay khi chúng ta đang tập trung vào theo hướng là ví dụ Thành phố Hồ Chí Minh đó là thành phố khởi nghiệp.
Rồi quốc gia cũng là quốc gia khởi nghiệp, vân vân.
Tuy nhiên, trong cái quá trình đó thì chúng tôi nhận thấy cũng vẫn còn nhiều cái nó vẫn còn khó khăn.
Các cái vườn ươm doanh nghiệp cần có những cái hỗ trợ tốt hơn.
Công nghệ cao đang là giải pháp tối ưu để đổi mới ngành nông nghiệp thành phố.
Kịp thời thích ứng với tình hình kinh tế thị trường còn bấp bênh như hiện nay.
Công nghệ cao không chỉ đem lại lực đẩy mà còn được xem là giải pháp hiệu quả.
Để ngành nông nghiệp thành phố Hồ Chí Minh có thể vững vàng.
Trước biến động về giá cả và xu hướng hội nhập hiện nay.
Lãnh đạo thành phố đặt kỳ vọng nhiều năm nay.
Tập thể của chúng tôi cũng rất mong muốn rằng cái việc phát triển nông nghiệp.
Theo hướng ứng dụng công nghệ cao của thành phố càng ngày càng nhiều.
Như vậy thì đem lại cái lợi thứ nhất là cái lợi cho cái người đầu tư.
Thứ hai là cái lợi cho người sử dụng là có được sản phẩm chất lượng cao, sạch để cho người ta ăn.
Cái lợi thứ ba nữa là giải quyết được việc làm.
Thứ tư nữa là không hoang phí đất bỏ hoang.
Do đó cái chuyện mà sử dụng có hiệu quả đất của Thành phố Hồ Chí Minh cho nông nghiệp.
Thì là việc là thành phố cũng mong muốn, người dân cũng mong muốn.
Tuy nhiên là để chứng minh rằng đầu tư có hiệu quả ở các khu vực khác á, thì cũng hơi khó.
Nhưng mà thời gian vừa qua thì thấy rằng câu chuyện đó có thể được giải quyết.
Mà để giải quyết một cách thấu đáo.
Cho nên đó là phải nói thế này, thành công của thành phố trong những năm vừa qua.
Đó là đưa ra chính sách đúng. Thứ hai, tạo cho người dân có niềm tin vô nông nghiệp và tạo ra một làn sóng là nhiều người đến thành phố này xin đầu tư cho nông nghiệp công nghệ cao.
Vì được chính sách, được hỗ trợ và có thị trường kế bên và đồng thời có cái dịch vụ về khoa học kỹ thuật, điều đó không phải tỉnh nào cũng có. Dịch vụ khoa học kỹ thuật, có nhà khoa học, có phương tiện dụng cụ về mặt sản xuất cũng như kiểm tra, kiểm nghiệm, phân tích, đánh giá, bảo quản, kho chứa rồi cũng sẵn sàng.
Cho nên nó là như vậy là còn phát triển mạnh hơn nữa, mạnh hơn về tốc độ. Thay vì 10 năm vừa qua chúng ta làm được vài trăm hecta thì tôi nghĩ chắc 5 năm tới cũng sẽ phải gấp 5 gấp 10 lần.
Hơn 10 năm phát triển đã chứng minh nông nghiệp công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh có được sức lan tỏa và cộng hưởng của xã hội.
Chúng ta có thể kỳ vọng về một nền sản xuất nông nghiệp với những công nghệ hiện đại tại thành phố Hồ Chí Minh để thành phố vững vàng trước xu hướng hội nhập hiện nay.